Thưa quý vị, Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa ký công điện số 32 ngày 5 tháng 4 năm 2024.
Gửi Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam về các giải pháp điều hành tăng trưởng tín dụng năm 2024.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan.
Tiếp tục theo dõi sát diễn biến tình hình kinh tế thế giới, trong nước, điều hành chính sách tiền tệ.
Chủ động, linh hoạt, kịp thời, hiệu quả hơn, thực hiện quyết liệt hiệu quả các nhiệm vụ giải pháp.
Nhất là về thúc đẩy tăng trưởng tín dụng, giảm mặt bằng lãi suất cho vay, khẩn trương thực hiện quyết liệt.
Hiệu quả kịp thời các giải pháp tăng trưởng tín dụng, phân tích đánh giá kỹ lưỡng kết quả thực hiện.
Hạn mức tín dụng của hệ thống các tổ chức tín dụng đối với nền kinh tế, từng ngành, từng lĩnh vực.
Để theo thẩm quyền và quy định của pháp luật có biện pháp điều hành hạn mức tăng trưởng tín dụng năm.
hai mươi bốn hiệu quả, khả thi, kịp thời. Tiếp tục thực hiện có hiệu quả các giải pháp phù hợp để giảm mặt.
Bằng lãi suất cho vay gắn với tăng cường khả năng tiếp cận vốn tín dụng để hỗ trợ người dân doanh.
Nghiệp phát triển sản xuất kinh doanh, bảo đảm cung cấp đủ vốn tín dụng, phục vụ đáp ứng nhu cầu.
Vốn của nền kinh tế và an toàn hệ thống các tổ chức tín dụng theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng.
Đẩy mạnh tăng cường thanh tra, kiểm tra, kiểm soát và giám sát chặt chẽ việc cấp tín dụng của các.
Tổ chức tín dụng và có giải pháp hiệu quả kịp thời xử lý nợ xấu của hệ thống các tổ chức tín dụng.
Chiều nay tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đã chủ trì cuộc họp với Bộ Xây dựng.
Và các bộ ngành có liên quan nghe báo cáo chi tiết về xây dựng luật quy hoạch đô thị và nông thôn.
Dự thảo luật quy hoạch đô thị và nông thôn xác định các loại quy hoạch đô thị và nông thôn.
Bao gồm quy hoạch hệ thống đô thị và nông thôn, quy hoạch đô thị với thành phố trực thuộc trung ương.
Thành phố, thị xã, thị trấn, quy hoạch nông thôn đối với huyện và xã, quy hoạch không gian ngầm.
Quy hoạch chuyên ngành hạ tầng kỹ thuật đối với thành phố trực thuộc Trung ương.
Phân loại các đô thị trên cả nước gồm loại đặc biệt loại 1, 2, 3, 4 và 5.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đề nghị Bộ Xây dựng làm rõ cơ sở xây dựng, xác định đối tượng, phạm vi của quy hoạch.
Giải quyết các mối quan hệ với các quy hoạch khác, bảo đảm tính thống nhất đồng bộ với các quy hoạch tổng thể.
Quy hoạch địa phương, các quy hoạch chức năng và quy hoạch chuyên ngành khác.
Phó Thủ tướng lưu ý quy hoạch đô thị và nông thôn phải chi tiết đến từng khu đất, thửa đất.
Có tầm nhìn, giá trị hàng trăm năm và phân kỳ thực hiện theo từng giai đoạn của chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
Tham khảo kinh nghiệm quốc tế và thực tiễn Việt Nam trong việc xây dựng quy hoạch.
Hệ thống mạng lưới đô thị nông thôn cần tư duy thiết kế và hệ thống pháp luật rõ ràng.
Về quy hoạch phân cấp phân quyền cho địa phương trong điều chỉnh cục bộ quy hoạch.
Phó Thủ tướng yêu cầu thể chế hóa tiêu chí, điều kiện, cơ chế giám sát trong luật.
Liên quan đến công tác giải ngân vốn đầu tư công, lãnh đạo UBND tp Hcm vừa phê bình 4 ban quản lý dự án.
Về triển khai giải ngân không đạt chỉ tiêu đề ra.
Chủ tịch UBND tp Hcm vừa phê bình 4 ban quản lý dự án lớn, gồm Ban quản lý đường sắt đô thị.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông, Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình dân dụng, công nghiệp.
Và Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng hạ tầng đô thị.
Các đơn vị này dù được giao quản lý 60% kế hoạch vốn đầu tư công năm 2014 nhưng chưa thực hiện nghiêm túc.
Thiếu quyết liệt đẩy nhanh tiến độ các dự án, dẫn đến tỷ lệ giải ngân quý 1 chưa đạt mục tiêu chung thành phố đặt ra.
Quý 1, Thành phố Hồ Chí Minh chỉ giải ngân hơn 5.566 tỷ đồng, đạt hơn 7%, trong khi mục tiêu là đạt.
lãnh đạo ubnd tp hcm cũng yêu cầu chủ đầu tư ra soát hợp đồng đã ký xác định rõ trách nhiệm các bên liên quan
Yêu cầu chủ đầu tư rà soát hợp đồng đã ký, xác định rõ trách nhiệm các bên liên quan.
Yêu cầu nhà thầu thực hiện đúng hợp đồng, bảo đảm vật tư, nhân công cho công trình.
Năm 2014, Thành phố Hồ Chí Minh được giao hơn 79.260 tỷ đồng vốn đầu tư công.
Thành phố đặt mục tiêu giải ngân đạt từ 95% trở lên.
Trong quý 1 đầu năm, bức tranh kinh tế có nhiều tín hiệu khởi sắc.
Để tiếp tục hỗ trợ cho các doanh nghiệp, ngân hàng luôn sẵn sàng nguồn vốn và lãi suất ưu đãi để kích thích sản xuất.
Tuy nhiên, nhiều doanh nghiệp vẫn gặp phải những rào cản khi tiếp cận vốn.
Vậy giải pháp gì để cung gặp cầu là nội dung của hội thảo khơi thông nguồn vốn ra thị trường diễn ra chiều nay cũng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay từ đầu năm, ngành ngân hàng đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp để doanh nghiệp và người dân thuận lợi tiếp cận tín dụng.
Trong đó, hiện nay lãi suất cho vay đang ở mức thấp nhất trong vòng 20 năm qua và hiện đã giảm 0,6% so với cuối năm 2018.
Tín dụng cũng đang tập trung vào các lĩnh vực ưu tiên như nông nghiệp nông thôn, doanh nghiệp nhỏ vừa, doanh nghiệp xuất khẩu. Tuy nhiên, câu
Chuyện tiền thừa vốn thiếu vẫn diễn ra.
Khảo sát của Hiệp hội Doanh nghiệp Tp Hcm chỉ ra, doanh nghiệp khát vốn nhưng khó tiếp cận bởi khó khăn về tài sản bảo đảm.
Hạch toán chưa minh bạch, quản trị còn yếu kém, đồng thời chưa nâng được khả năng bán hàng, tiêu thụ sản phẩm, hàng hóa, tức là vẫn nghẽn ở đầu ra.
Vì vậy, các doanh nghiệp mong muốn ngành ngân hàng tiếp tục tháo gỡ vướng mắc, đơn giản hóa thủ tục nhằm tăng khả năng tiếp cận cho vay và đẩy mạnh tín chấp.
Tiếp tục hạ lãi suất cho vay.
Đối với các khoản vay cũ, Ngân hàng Nhà nước cho biết sẽ tiếp tục chỉ đạo các tổ chức tín dụng cơ cấu lại thời hạn trả nợ, giữ nguyên nhóm nợ.
Đồng thời trình Chính phủ gia hạn thông tư 02 thêm 6 tháng nữa, thay vì kết thúc vào ngày 30 tháng 6 tới.
Ngày hôm nay tại huyện Lộc Bình, Lạng Sơn, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam đã triển khai xây dựng các hạng mục nhà máy nhiệt điện Na Dương 2.
Dự án này có tổng mức đầu tư hơn 4.000 tỷ đồng với quy mô công suất 110 MW.
Gồm một tổ máy. Dự kiến khi đi vào vận hành năm 2026, nhà máy sẽ cung cấp khoảng 750 triệu kWh lên lưới điện quốc gia.
Nhà máy nhiệt điện Na Dương 2 là dự án trọng điểm mang ý nghĩa quan trọng trong việc thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Lạng Sơn.
Với phương châm đồng hành và khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào địa phương, Lạng Sơn cam kết sát cánh đồng hành và tạo mọi điều kiện tốt nhất để chủ đầu tư triển khai dự án thuận lợi, đi vào hoạt động theo đúng mục tiêu.
Tiến độ đề ra. Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn yêu cầu các sở ban ngành liên quan và huyện Lộc Bình đề cao trách nhiệm với tinh thần việc của nhà đầu tư là việc của mình, tạo mọi điều kiện tốt nhất cho nhà đầu tư triển khai dự án, kịp thời tháo gỡ những khó khăn vướng mắc, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn triển khai dự án.
Quyết tâm phấn đấu hoàn thành dự án trong năm 2026.
Thưa quý vị, thí điểm thành lập khu thương mại tự do Đà Nẵng là nội dung được quan tâm tại cuộc họp lần thứ hai vừa diễn ra của Ban.
Soạn thảo dự thảo nghị quyết của Quốc hội về thí điểm một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Đà Nẵng.
Chính sách đặc thù phát triển thành phố Đà Nẵng bao gồm 21 chính sách, trong đó có 10 chính sách tương tự các thành phố khác, 6 chính sách sửa đổi bổ sung cho phù hợp với tình hình địa phương và 5 chính sách mới.
Trong đó chính sách mới đặc thù được xem là có tính đột phá, khác biệt là chính sách về khu thương mại tự do.
Tại dự thảo, lần đầu tiên Đà Nẵng đề xuất thí điểm thành lập khu thương mại tự do Đà Nẵng gắn với cảng Liên Chiểu.
Với thế mạnh về du lịch dịch vụ, chính sách về thương mại tự do sẽ tạo đột phá cho Đà Nẵng.
Tuy nhiên, chính sách về khu thương mại tự do là chính sách mới, trong luật chưa có. Điều kiện phát triển và cơ chế thu hút đầu tư là vấn đề đặt ra.
Nếu như chúng ta không có cái định hướng đột phá về cái việc mà cải cách về thủ tục trình tự.
Để đầu tư vào cái khu này mà nó lại giống như là khi mà nhà đầu tư vào các cái khu ngoài khu thương mại tự do.
Thì tôi cho rằng chúng ta dù chúng ta có bao nhiêu chính sách ưu đãi tốt thì cũng không thu hút được họ vào.
Góp ý cho các đề xuất của thành phố Đà Nẵng, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch Đầu tư đề nghị thành phố Đà Nẵng tiếp tục tiếp thu.
Các chính sách cần được làm kỹ, giải trình thật tốt để bảo đảm tính khả thi và thuyết phục.
Chính sách mới thì chúng ta phải làm kỹ hơn. Yêu cầu là làm sao mà nó chặt chẽ và đảm bảo tính khả thi và thuyết phục.
Để mà chúng ta có thể giải trình mà thông qua được ở Quốc hội thì đấy là cái mục tiêu cuối cùng.
Đây là cuộc họp lần thứ hai của ban soạn thảo dự thảo nghị quyết về cơ chế đặc thù phát triển Đà Nẵng.
Sau cuộc họp, thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục tiếp thu, sửa đổi và rà soát lại trước khi thống nhất.
Trình lên Chính phủ và Quốc hội ở kỳ.
Lần thứ 7 tới đây.